Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn chính thức thông quan hàng nông sản tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Việc thông quan hàng hóa trở lại nhằm bảo đảm hoạt động xuất nhập khẩu được diễn ra bình thường.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu của công tác phòng chống dịch do virus corona.
Đây cũng là giải pháp gỡ vướng cho hàng nông sản còn tồn đọng tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Từ sau Tết đến hết ngày bốn tháng 2.
Như vậy, toàn bộ 66 xe hàng nông sản còn tồn đọng tại cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Việt Nam.
Và cửa khẩu Hữu Nghị Quan Trung Quốc sẽ được thông quan.
Theo thống kê trên địa bàn biên giới tỉnh Lạng Sơn sau Tết có 362 xe hàng nằm chờ tại các cửa khẩu.